Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Vĩnh Long.
Tham dự hội nghị còn có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, cùng lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương, lãnh đạo tỉnh ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Vĩnh Long và hàng trăm nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Vĩnh Long năm 2018 với chủ đề Vĩnh Long chủ động hợp tác phát triển bền vững.
Do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì.
Trong những năm qua, tỉnh Vĩnh Long không ngừng nỗ lực cải thiện môi trường kinh doanh.
Nâng cao năng lực cạnh tranh nhằm thu hút các nhà đầu tư trong và ngoài nước đến tìm hiểu và hợp tác đầu tư.
Trên tinh thần các bên cùng có lợi.
Tại hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Vĩnh Long năm 2018 ngày hôm nay.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long sẽ trao quyết định chủ trương đầu tư, giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Cho 29 dự án đầu tư vào tỉnh với tổng mức vốn đầu tư gần 23.000 tỷ đồng.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long Nguyễn Văn Quang cho biết.
Đã chỉ đạo các sở ngành, các đơn vị xúc tiến đầu tư của tỉnh.
Tạo điều kiện để các nhà đầu tư tiếp cận thông tin dự án, cải cách thủ tục hành chính để thu hút đầu tư.
Tại hội nghị, các nhà đầu tư trong và ngoài nước đã tham gia phát biểu.
Đóng góp nhiều ý kiến và bày tỏ mong muốn sẽ đầu tư vào các lĩnh vực công nghiệp của Vĩnh Long.